Chủ quan, bảo đảm an toàn cho thủ đô và bảo vệ sức khỏe của người dân. Theo CDC Hà Nội, thời gian qua số ca mắc trên địa bàn thành phố gia tăng và liên tục xảy ra các chuỗi lây nhiễm phức tạp liên quan tới việc tập trung đông người, nhiều ca bệnh không rõ nguồn lây, không triệu chứng.
Nguyên nhân là do sự đi lại, giao lưu của người dân sau khi được nới lỏng, sự chủ quan của một số bộ phận người dân khi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Cùng với đó, thành phố Hà Nội đã ghi nhận hơn 100 ca dương tính là người trở về từ vùng dịch, trong đó có gần 100 ca lây nhiễm thứ phát.
Thời gian qua, người dân từ các tỉnh thành phố có dịch về Hà Nội chưa thực hiện nghiêm việc theo dõi sức khỏe cách ly tại nhà.
Thậm chí còn có hiện tượng giao lưu, tiếp xúc nhiều nên đã có những ca lây nhiễm thứ phát.
Đây cũng là một trong những lý do khiến dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội về cơ bản được kiểm soát, nhưng còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ, có thể xuất hiện nhiều chùm ca bệnh mới.
Về các biện pháp phòng chống dịch thời gian tới, thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục bám sát theo chỉ đạo chung của chính phủ để triển khai chủ động, quyết liệt.
Tương ứng với từng khu vực, Hà Nội sẽ có sự điều chỉnh linh hoạt để phù hợp với tình hình dịch.
Theo đó, thành phố Hà Nội sẽ không giãn cách phong tỏa diện rộng như trước đây, mà xử lý các ổ dịch theo nguyên tắc nguy cơ đến đâu khoanh đến đấy.
Phương châm của thành phố Hà Nội là F1 ở quận huyện thị xã nào thì cách ly tập trung trên địa bàn của quận huyện thị xã đó.
Thành phố cũng đang thiết lập các trạm y tế lưu động để sẵn sàng đáp ứng nhiệm vụ nếu dịch bệnh diễn biến phức tạp trên quy mô lớn.
Thời gian tới, các trạm y tế này sẽ là cánh tay nối dài của các bệnh viện để hỗ trợ cho việc điều trị F không triệu chứng.
Thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch, cũng như các biện pháp cách ly.
Để đảm bảo thực hiện đúng các quy định tại nghị quyết số 128 nqcp ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ ban hành.
Quy định tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, vừa phù hợp với tình hình cụ thể của địa phương.
Theo đó, các quận, huyện, thị xã cần chủ động xây dựng kịch bản.
Tổ chức diễn tập, nâng cao năng lực điều tra dịch tễ, sẵn sàng ứng phó với các tình huống diễn biến dịch COVID-19 trên địa bàn.
Không để bị động, tiếp tục tăng cường năng lực y tế các cấp, nhất là năng lực điều trị ở cấp cơ sở.
Để phân loại, điều trị, nâng cao năng lực của hệ thống y tế cơ sở như nhân lực, thuốc, tập huấn công tác hồi sức cấp cứu phù hợp, kịp thời, hiệu quả.
Trước tình hình dịch bệnh căng thẳng, F cộng đồng tiếp tục tăng.
Hà Nội đã rút ngắn khoảng cách giữa hai mũi tiêm vaccine AstraZeneca xuống còn 4 tuần.
Thay vì từ 8 đến 12 tuần như trước.
Đây được xem là điều chỉnh kịp thời để phù hợp với tình hình hiện tại, sau một tháng áp dụng chiến lược thích ứng với COVID-19.
Hà Nội rút ngắn khoảng cách tiêm Astra còn 4 tuần.
CDC Hà Nội cho biết, việc đề xuất phương án này nhằm hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người dân nhanh nhất, an toàn và hiệu quả.
Đáp ứng công tác phòng chống dịch, tạo miễn dịch cộng đồng trong thời gian sớm nhất.
Đề xuất này cũng dựa trên hướng dẫn của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương trong văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Về việc triển khai chiến dịch tiêm vaccine covid mười chín.
Theo đó, đối với vaccine AstraZeneca, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đề nghị triển khai tiêm trả mũi 2 sau mũi 1 từ 4 tuần trở lên.
Hà Nội đã được Bộ Y tế phân bố hơn 11,4 triệu liều vaccine, số liệu từ Cổng Thông tin Tiêm chủng Quốc gia.
Đến sáng 14 tháng 11, Hà Nội đã tiêm được 11,4 triệu liều cho hơn 6,11 triệu người.
Trong đó 4,9 triệu người đã tiêm đủ hai mũi.
CDC Hà Nội cho biết, tỷ lệ tiêm vaccine covid mười chín mũi một cho người dân từ mười tám tuổi trở lên đã đạt khoảng chín mươi ba.
Tuy nhiên, chỉ mới gần 70% số này được tiêm đủ hai mũi, đặc biệt với nhóm người trên 50 tuổi tiêm vaccine mũi 1 và mũi 2 lại thấp hơn các nhóm khác.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết, hiện còn khoảng 1 triệu người trên 50 tuổi.
đang chờ đến thời hạn được tiêm mũi hai bắt đầu từ ngày 15 tháng 11.
Liên quan đến các vấn đề khoảng cách tiêm hai mũi vaccine covid mười chín.
Ngày 20 tháng 9, trong công văn trả lời đề xuất của tỉnh Long An và Sở Y tế tp hcm.
Bộ Y tế cho hay, theo hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất vaccine AstraZeneca.
Sau khi tiêm mũi 1, từ ngày thứ 22, hiệu lực bảo vệ của vaccine đạt 69,2%.
Sau khi tiêm mũi 2 dưới 6 tuần đạt 55,1, sau từ 6 đến 8 tuần đạt 59,9.
và sau mười hai tuần thì đạt tám mươi
Theo hướng dẫn của nhà sản xuất, mũi 2 nên được tiêm trong khoảng từ 4 đến mười hai tuần sau mũi một.
Còn Tổ chức Y tế Thế giới khuyến cáo khoảng cách giữa hai mũi vaccine này từ 8 đến 12 tuần.
Hồi tháng 7, Bộ Y tế đã hướng dẫn tiêm mũi 2 vaccine AstraZeneca hoặc vaccine Pfizer.
Sản xuất cho người đã tiêm mũi 1 bằng vaccine AstraZeneca là sau 8 đến 12 tuần.
Kể từ ngày được tiêm mũi một.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế tỉnh, thành phố căn cứ khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Hướng dẫn của nhà sản xuất và hướng dẫn của Bộ Y tế về tiến độ tiêm chủng.
Hiệu lực của việc bảo vệ khi tiêm mũi hai để tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố.
Về thời gian tiêm vaccine mũi 2 cho người đã tiêm mũi 1 bằng vaccine AstraZeneca.
Thời gian tối thiểu giữa hai mũi vaccine phải do thành phố và tổ chức triển khai thực hiện.
Thưa quý vị, minh chứng cho tình hình dịch bệnh phức tạp ở Hà Nội là trong một tuần vừa qua.
Hà Nội liên tục phát đi thông báo khẩn tìm người liên quan đến các ca nhiễm COVID-19 tại nhiều địa điểm.
Mới nhất, sau khi phát hiện 22 F0, huyện Quốc Oai đã phát đi thông báo tìm người liên quan đến quán cà phê Toàn Hảo.
từ ngày hai mươi tám tháng mười đến mười bốn tháng mười một
22 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 tại huyện Quốc Oai bao gồm 11 người trong huyện.
Còn lại là người ở địa phương khác.
Các trường hợp này đều liên quan đến các f làm việc tại quán cà phê Toàn Hảo.
Ở thôn Yên Nội, xã Đồng Quang, huyện Quốc Oai.
Ngay sau đó, huyện phát hiện thêm 2 F, nâng tổng số ca nhiễm lên 24 ca.
Ngay sau khi xác định các trường hợp nhiễm covid mười chín.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện Quốc Oai đã giả soát, truy vết.
Bước đầu xác định được 158 trường hợp F1 và đã tiến hành lấy mẫu đưa đi cách ly tập trung.
Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai thông báo tìm người đã đến quán cà phê Toàn Hảo.
từ ngày hai mươi tám tháng mười đến mười bốn tháng mười một
Theo đó, người dân đã đến quán vào thời gian trên tự cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú.
Và liên hệ ngay với trạm y tế xã hoặc thị trấn nơi cư trú để được hướng dẫn và tư vấn biện pháp phòng dịch.
Như vậy, từ ngày 24 tháng 10 năm 2021 đến nay, huyện Quốc Oai ghi nhận tổng số 132 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 45 ca cộng đồng, 87 ca trong khu cách ly, phong tỏa.
Qua giả soát truy vết toàn huyện ghi nhận 995 trường hợp F1, 3.950 trường hợp F2, 7.343 trường hợp F3 và 525 trường hợp liên quan.
Hiện tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn huyện đang diễn biến phức tạp.
Để chủ động phòng chống dịch bệnh COVID-19, đề nghị người dân không chủ quan.
Cần cảnh giác cao độ và thực hiện các biện pháp phòng bệnh.
Người dân khi tiếp xúc với trường hợp mắc covid mười chín.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế xã, thị trấn, nơi cư trú để được tư vấn hướng dẫn.
Thực hiện nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế: khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập, khai báo y tế.
Và chỉ ra ngoài khi thực sự cần thiết.
Thưa quý vị, ở thời điểm hiện tại, giữ an toàn cho bản thân cũng chính là giữ an toàn cho cộng đồng.
Không ai có thể biết mỗi nơi mỗi người chúng ta tiếp xúc liệu có phải là người nhiễm bệnh hay không.
Vì vậy, để dịch không bùng phát, hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm ngoài cộng đồng.
Mỗi người hãy luôn tuân thủ nguyên tắc 5K, không ra ngoài tụ tập đông người khi không cần thiết.
báo sức khỏe và đời sống sẽ luôn cập nhật những tin tức mới nhất về dịch covid mười chín
kính mời quý vị khán giả cùng theo dõi kính chào và hẹn gặp lại